Du lịch cộng đồng đang là một xu hướng du lịch được ưa chuộng, có sức hút đối với khách du lịch trong nước và quốc tế.
Chính vì thế, Sở Du lịch tỉnh Bình Định đã xác định việc tăng cường nhận thức cho người dân làm du lịch cộng đồng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Những năm gần đây, xã Nhơn Lý, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định là địa phương phát triển mạnh mẽ nhất về du lịch.
Do có nhiều danh lam thắng cảnh nổi tiếng như bãi biển Kỳ Co, khu du lịch Eo Gió, quần thể nghỉ dưỡng FLC Quy Nhơn.
Theo thống kê chưa đầy đủ từ Ủy ban Nhân dân xã Nhơn Lý, chỉ trong 9 tháng năm 2018, lượng khách tới đây đạt gần 230.000 lượt.
Đây là dịp tốt để các ngư dân làng chài ở địa phương chuyển đổi sang mô hình kinh doanh du lịch, dịch vụ. Cái hoạt động du lịch cũng mới bắt đầu phát triển, cho nên là cái việc mà phát triển là nó cũng còn manh mún nhỏ lẻ, rồi về cái tình.

Đẹp, xanh. Thứ hai nữa, hướng dẫn viên là mình phải dẫn khách đi là mình phải biết những cái thắng cảnh coi như của quê hương mình để mình giới thiệu.
Đảm bảo cho người dân là sẽ tránh đi các cái trường hợp mà họ không rõ hoặc là không biết và vô tình vi phạm pháp luật.
Ví dụ như là cái hiện tượng như là chèo kéo hoặc là các cái duy trì các hoạt động vận chuyển mà khi chưa được cấp phép.
Cái thứ hai nữa là tăng cường được cái chất lượng.
Dịch vụ của người dân khi mà người dân người ta làm chủ các cơ sở lưu trú hoặc là có những hoạt động kinh doanh dịch vụ khác.
Thông qua các lớp truyền thông, ngư dân làm du lịch ở Bình Định đã có nhận thức đúng đắn về phát triển du lịch bền vững.
Bảo đảm giữ nguyên gốc, chất phác, chân thực về văn hóa bản địa, thu hút du khách từ giá trị cốt lõi của cộng đồng.
Xây dựng ý thức cho người dân làm du lịch có trách nhiệm, tôn trọng những giá trị bản địa, con người, lịch sử và văn hóa sẽ là giải pháp để phát triển kinh tế lâu dài.